Ra Hà Nội, biển số xe 43B 03126. Xe xuất phát từ Đà Nẵng vào 20 h ngày 27 tháng 7 đến bến xe nước ngầm Hà Nội lúc 8 h 30 phút ngày 28 tháng 7. Trước nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 từ bệnh nhân này, Sở Y tế Hà Nội đề nghị.
Cả hành khách đi trên xe cần liên hệ ngay với trạm y tế nơi cư trú để được giám sát và theo dõi sức khỏe phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bệnh nhân 620 là nữ 44 tuổi ở Phủ Lý, Hà Nam, được công bố dương tính với virus SARS-CoV-2 trong tối ngày 2 tháng 8. Thưa quý
Tại Quảng Nam, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp hàng ngày.
Để đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID thì Công an Quảng Nam đã phân công gần 500 cán bộ chiến sĩ.
thực hiện nhiệm vụ tại sáu mươi bảy chốt
67 chốt kiểm dịch theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân các cấp.
Trung bình mỗi ngày, lực lượng công an toàn tỉnh đã tổ chức kiểm tra kiểm soát gần 20.000 phương tiện.
Đo thân nhiệt hơn 20 trường hợp, khai báo y tế hơn 8 trường hợp.
Ngoài ra tại các địa phương có các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh.
Thực hiện lệnh phong tỏa như Hội An, Điện Bàn, Duy Xuyên, Thăng Bình.
Công an các địa phương đã bố trí mỗi khu vực 2 đến 3 chốt trạm kiểm soát để cô lập các khu vực phong tỏa tạm thời, đảm bảo an ninh trật tự.
Và đảm bảo cho người dân thực hiện nghiêm quyết định phong tỏa của Chủ tịch UBND tỉnh.
Ngoài ra tăng cường công tác kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đến nay, Công an Quảng Nam đã kịp thời nhắc nhở và xử lý nghiêm 17 trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Bệnh viện Đà Nẵng là ổ dịch lớn với hầu hết các ca mắc COVID-19 thời gian qua đều liên quan đến bệnh viện này.
Và đến nay, sau khi chuyển hết bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện cơ bản được làm sạch để đón bệnh nhân đến khám và chữa bệnh bình thường.
Phần lớn các ca bệnh dương tính covid mười chín tại bệnh viện Đà Nẵng đã được chuyển ra các bệnh viện chuyên biệt của thành phố.
Là bệnh viện phổi và bệnh viện giã chiến ở Hòa Vang để điều trị.
Riêng những bệnh nhân nhiễm covid 19 nặng đã được chuyển ra Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở.
Hiện tại bệnh viện chỉ còn khoảng 250 bệnh nhân bệnh thông thường.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết bệnh viện cơ bản được làm sạch để sớm đón bệnh nhân đến khám và chữa bệnh bình thường.
Xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng là nơi ghi nhận có 5 bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Có 4 ca tại thôn Lệ Sơn Nam, trong đó có hai bệnh nhân được xác định lây lan trong cộng đồng.
Trong đêm ngày 3 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đà Nẵng đã có quyết định áp dụng biện pháp.
Cách ly phong tỏa.
Với thôn Lệ Sơn Nam, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an tại đây đã lập 18 chốt.
Để kiểm soát dịch bệnh, đồng thời cũng bố trí lực lượng giúp dân vận chuyển lương thực và các nhu yếu phẩm.
Với quyết tâm không để hộ dân nào bị đói.
Khu vực bị phong tỏa tại xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, nơi có hơn 400 hộ với hơn 1.700 nhân khẩu.
Để phong tỏa khu vực này, ban chỉ đạo phòng chống dịch đã có phương án lập nhiều tổ.
Chốt chặn y tế hậu cần để đảm bảo cho bà con có điều kiện tối thiểu ở tại nhà, không vi phạm lệnh cách ly y tế. Nhiệm vụ chính của lực lượng công an chúng tôi là phối hợp với lại quân đội, các ngành có liên quan là chốt chặn, mục đích là phòng ngừa, ngăn chặn cái hiệu quả cái dịch bệnh Covid-19. Cụ thể là kiểm soát tất cả cái phong tỏa không.
Cho cái người ở trong cái vùng dịch này đi ra ngoài, cũng như không cho cái người ở ngoài vùng dịch vào trong. Chúng tôi cũng là phối hợp với lại cơ quan y tế tiến hành xử lý y tế đối với cái trường hợp xe hay là người.
Mà có trường hợp cần thiết phải vào trong này để thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hiệu quả ngăn chặn đến mức thấp nhất là sự lây lan trong cộng đồng.
Đây là khu dân cư thứ hai bị phong tỏa ở Đà Nẵng sau vùng dân cư quanh ba bệnh viện lớn nhất của thành phố.
Đồng thời là vùng thôn quê đầu tiên ở miền Trung bị phong tỏa vì dịch Covid-19.
Tuy nhiên, cả người dân và lực lượng chức năng đã chuẩn bị nhiều phương án về hậu cần y tế.
Nên dù có khó khăn nhưng họ vẫn tự tin đương đầu với dịch bệnh.
Khi mà đã phát hiện ra một cái Covid đã lây lan thì ở đây cũng tất cả mọi người dân cũng đều.
Đã cái tư thế là đã chuẩn bị rồi, cho nên khi đã có cái quyết định, có cái chỉ thị xuống là phong tỏa ở đây.
Cho nên là cũng không có gì là phải lo ngại, phải có cái gì khó khăn cả.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền thì một số hộ dân trong cái vùng dịch này.
Cũng đã có sự chủ động mua tích trữ lương thực để cho cái việc mà ăn uống cho đảm bảo cái nhu cầu.
Thiết yếu khoảng một tuần đến 10 ngày.
Bên cạnh đó, đối với những cái hộ gia đình mà có thể là không có sự chủ động.
Hoặc là chưa có điều kiện để mua sắm trước.
Một số mạnh thường quân cũng có hỗ trợ về vật chất, lương thực thực phẩm.
Vì vậy chúng tôi phối hợp với lại đảng ủy ban tiến hành nắm thông tin.
Những hộ dân nào.
Có thể là thiếu về cái lương thực thực phẩm, chưa đáp ứng được cái nhu cầu ăn uống hàng ngày.
Thì chúng tôi sẽ đem trực tiếp đến và cung cấp để cho đảm bảo rằng mỗi người dân.
Mỗi gia đình trong cái vùng dịch là không thể đói.
Trong thời gian cách ly, lực lượng công an huyện Hòa Vang và công an xã đã lập các tổ đội.
Tham gia nhiệm vụ hỗ trợ, bảo đảm các nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân.
Để việc cách ly được triển khai đúng quy định.
bên cạnh đó

Tiến hành tuần tra nhằm phòng chống tội phạm và thực hiện tuyên truyền cho người dân.
Hiểu chủ trương đúng đắn của thành phố trong nỗ lực kiểm soát, khống chế dịch bệnh.
Và chấp hành tốt các biện pháp cách ly.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đang có 4 khu cách ly tập trung.
Những người này thì chủ yếu là người từ Trung Quốc trở về.
Trong đó có cả những đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Để đảm bảo an toàn cho khu vực này, Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ động triển khai.
quyết liệt các biện pháp cách ly
Công tác tích cực phối hợp với chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm cách ly, lưu trú an toàn cho người dân.
Sau 14 ngày thực hiện cách ly tại khu cách ly tập trung Centerway, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Hôm nay, A Linh, quốc tịch Trung Quốc, đã kết thúc quy trình cách ly và được về nơi cư trú.
Bốn ngày qua có lẽ là những ngày đáng nhớ với người đàn ông này bởi sự chăm sóc của đội ngũ y bác sĩ.
Cũng như công tác an ninh tại đây.
Tôi là người của công ty Lợi Lai. Khi đến đây, tôi phải tuân thủ theo đúng quy định của Việt Nam là cách ly 14 ngày.
Hôm nay tôi hết cách ly và được ra ngoài, tôi thấy suốt thời gian qua mọi người đối xử với tôi rất tốt.
Tính từ đầu tháng 2 đến nay, thành phố Móng Cái đón nhận hơn 2.200 người từ nước ngoài về và thực hiện cách ly.
Để đảm bảo an ninh an toàn cũng như tránh việc trốn cách ly, tại mỗi điểm, công an thành phố Móng Cái.
Bố trí các tổ ứng trực 24 trên 24 giờ.
Người người ta ở bên kia biên giới người ta về, bên Trung Quốc người ta trả về là bị ngáo đá.
Rồi là bị thần kinh không ổn định là anh em cũng đã hỗ trợ là tiền về và hỗ trợ người ta những cái lúc.
Ở đây là giúp người ta những cái việc thay người nhà chăm sóc và thuốc men.
Thứ là đều đảm bảo hết cho người ta.
Từ Tết đến nay, từ mùng 1 tháng 2 đến nay.
Thì rất là căng mình. Hiện nay thì cũng đang còn 4 điểm, ngày sang tuần là sẽ 6 điểm. Bố trí thường trực canh gác như vậy 24/24.
Mất mỗi điểm như vậy là 3 ca thì mất khoảng 10 người một ngày.
Mà nắng mưa tí nữa các anh các chị đến đấy thì sẽ thấy là anh em vất vả mà nhà bạt mưa nắng, đặc biệt mùa hè này.
Nói chung là rất căng, nhưng mà chúng tôi cũng thực hiện cái chỉ đạo là anh em động viên là quyết tâm để hoàn thành nhiệm vụ.
Với đường biên giới trên biển và đất liền dài hơn 70 cây số, ngay khi xảy ra dịch Covid-19, thành phố Móng Cái được đánh giá là địa phương phức tạp, có thể xảy ra dịch bệnh.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Móng Cái không phát hiện ca bệnh nào do Covid-19 gây ra.
Ngoài đảm bảo an toàn cho các khu vực cách ly, công an thành phố Móng Cái còn phối hợp với lực lượng chức năng như biên phòng, hải quan, triển khai tích cực công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới, ngăn chặn người và hàng hóa xuất nhập cảnh trái phép qua các đường mòn lối mở biên giới.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp thường trực Chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19 ngày 2 tháng 8.
Bộ Y tế vừa có công điện đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương phối hợp chặt chẽ với Sở Giáo dục và Đào tạo triển khai một số biện pháp đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó, Sở Y tế bố trí nhân lực, trang thiết bị, thuốc, hóa chất.
Và chỉ định các cơ sở y tế tham gia thực hiện công tác chuyên môn y tế, gồm phối hợp rà soát, phân loại toàn bộ học sinh tham dự kỳ thi để có phương án xử lý phù hợp theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo và Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Phối hợp hướng dẫn đảm bảo vệ sinh khử khuẩn, chuẩn bị phòng cách ly y tế tạm thời tại các địa điểm thi, bố trí kíp trực y tế tại các địa điểm thi để kịp thời sơ cấp cứu và xử lý trường hợp sốt, ho, khó thở.
Trong thời gian thi, lực lượng y tế phối hợp theo dõi sức khỏe học sinh và xử lý kịp thời khi học sinh có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Trường hợp các tỉnh, thành phố có tổ chức thi cho học sinh có tiếp xúc gần với ca bệnh F1 thì đảm bảo tất cả những người tham gia tổ chức thi phải mặc trang phục bảo hộ theo quy định và triển khai các biện pháp phòng tránh lây nhiễm chéo trong quá trình tổ chức thi.
Sở Y tế các địa phương phải phối hợp truyền thông cho học sinh, phụ huynh học sinh chủ động khai báo y tế.
Theo dõi tình hình sức khỏe trước khi đến địa điểm thi, nếu có biểu hiện sốt, ho, khó thở thì thông báo ngay ban tổ chức thi, nhà trường, giáo viên chủ nhiệm để được giải quyết.
Với mục đích tuyên truyền răn đe giáo dục chung, sáng ngày 4 tháng 8 tại nhà văn hóa xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã mở phiên tòa lưu động đưa ra xét xử công khai các bị cáo gồm hai anh em Vòng A Sủi và Vòng A Hay.
Ninh Văn Xuân, Phùn Văn Phóng.
Phùn Văn Dũng cùng chú tại thành phố Móng Cái và Lỉ A Tằng chú tại huyện Tiên Yên, Quảng Ninh về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Quá trình điều tra xác định trong thời gian làm việc tại thành phố Đông Hưng, Trung Quốc, Vọng A Sủi quen biết với một người Trung Quốc tên A Lùng.
Đến ngày chín tháng 6, An Lùng gọi điện thoại cho Sủi đặt vấn đề thuê Sủi tổ chức cho một số người Trung Quốc nhập cảnh trái phép từ Đông Hưng, Trung Quốc đến Móng Cái, Quảng Ninh với giá 4.000 nhân dân tệ một người nhập cảnh. Trong.
Hai ngày ngày chín và ngày mười tháng 6 năm hai nghìn.
Hai mươi, tại khu vực biên giới mốc 1355 thuộc thôn Thán Phún, xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, nhóm trên đã tổ chức đón 6 người quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Móng Cái, Quảng Ninh thì bị bắt giữ.
Tại phiên tòa, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tuyên án Vòng A Sủi, Vòng A Hay 6 năm tù, Lỷ A Tằng 5 năm tù, Phùn Quay Phóng 4 năm tù, Ninh Văn Xuân và Phùn Văn Dũng 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Chiều nay ngày 4 tháng 8, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an đã thông tin với cơ quan báo chí về việc phát hiện đường dây mua bán các thiết bị ghi âm ghi hình ngụy trang để gian lận thi cử.
Hai đối tượng đang bị tạm giữ để điều tra trong vụ việc.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phối hợp với Công an quận Thanh Xuân và Quản lý thị trường Hà Nội bắt quả tang đối tượng Trần Văn Tiến, trú tại Vĩnh Phúc, đang thực hiện hành vi giao bán thiết bị định vị được ngụy trang dưới hình thức USB cho khách hàng.
Toàn bộ các thiết bị ghi âm, ghi hình, định vị ngụy trang được phát hiện thu giữ là sở hữu của đối tượng Trần Văn Toàn, trú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ tại nơi ở của đối tượng tổng số 23 mặt hàng với hàng trăm thiết bị ghi âm, ghi hình, định vị ngụy trang dưới hình thức như hộp giấy ăn, đồng hồ, bút, USB, mũ lưỡi chai hay là cúc áo.
Trong đó có một số loại thiết bị ghi âm ghi hình được giao bán với tên gọi dụng cụ thi cử để phục vụ những người mua có ý định gian lận trong các kỳ thi.
Các thiết bị ghi âm ghi hình do các đối tượng mua bán phục vụ gian lận thi cử được ngụy trang rất tinh vi, rất khó phát hiện bằng mắt thường.
Các thiết bị này đều được nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ xuất xứ.
Và tiếp theo sẽ là bản tin 24 trên 7 đến từ trường quay phía Nam.
Kính thưa quý vị, khoảng 11 giờ trưa nay ngày 4 tháng 8 trên quốc lộ 13, đoạn qua phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến cho một phụ nữ tử vong.
Thời điểm trên, người phụ nữ chạy xe gắn máy biển số 61D1 04468 trên quốc lộ 13 theo hướng thị xã Bến Cát về thành phố Thuận An.
Khi đến ngã năm bệnh viện 512 thì xảy ra va chạm với xe ben biển số 61C 33064 đang băng ngang đường.
Sự cố khiến nữ nạn nhân bị ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Tính SARS-CoV-2 là bệnh nhân 190 và bệnh nhân 450. Quyết định này nhằm mục đích đảm bảo sức khỏe, an toàn cho người dân cũng như nhân viên y tế. Trước đó, ngày 29 tháng 7, bệnh viện đã bắt đầu phong tỏa các lối đi chính và thông báo tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân mới trong 3 ngày, từ 29 đến ngày 31 tháng 7.
Và đến ngày 31 tháng 7, bệnh viện này tiếp tục thông báo tạm ngưng nhận bệnh đến hết ngày 3 tháng 8.
Tất cả nhân viên y tế thuộc diện F1 đang cách ly tại tầng 5 của bệnh viện.
Nhân viên thuộc danh sách F2 tự cách ly tại nhà.
Bệnh viện tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cho những người này theo hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm.